Sáng nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn và chất độc hóa học sau chiến tranh ở Việt Nam đã họp phiên thứ nhất nhằm đánh giá kết quả khắc phục hậu quả bom mìn và chất độc hóa học năm 2017, phương hướng nhiệm vụ năm 2018.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo chủ trì phiên họp.
Sau một năm thành lập, ban chỉ đạo đã ổn định và năm vừa qua đã rà phá được từ 30 đến 50 nghìn hectare trong khuôn khổ của dự án.
Trợ cấp ưu đãi đối với nhóm đối tượng người hoạt động trong kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Tại buổi họp, Thủ tướng đánh giá cao công tác chỉ đạo khắc phục hậu quả bom mìn, chất độc hóa học tồn lưu sau chiến tranh năm 2017 đã có được những chuyển biến tích cực, hiệu quả.
Thế nhưng, Thủ tướng cũng chỉ rõ, kết quả rà soát bom mìn đạt được vẫn còn thấp so với quy mô yêu cầu thực hiện.
Việc giải quyết chế độ chính sách đối với nạn nhân chất độc da cam dioxin còn gặp nhiều khó khăn do hạn chế nguồn lực bảo đảm.
Bên cạnh đó, vẫn chưa xây dựng được tiêu chí xác định danh mục bệnh tật, dị dạng, dị tật đối với những người tham gia kháng chiến và con cháu của họ.

Chấn chỉnh vấn đề này. Rồi công tác chăm sóc sức khỏe phục hồi chức năng cho nạn nhân bom mìn chất độc hóa học còn nhiều hạn chế. Trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu cần phải xác định công tác rà soát bom mìn là nhiệm vụ cấp bách.
Thể hiện tính nhân đạo, nhân văn sâu sắc của đất nước bị chiến tranh nhiều năm, góp phần thực hiện tốt mục tiêu bảo vệ tính mạng, sức khỏe, an toàn cho nhân dân.
Tạo điều kiện cho các địa phương bị ảnh hưởng bom mìn và chất độc hóa học phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Ban chỉ đạo cần tiếp tục nghiên cứu, rà soát, hoàn thiện chế độ chính sách khắc phục hậu quả bom mìn, chất độc hóa học.
Đối với một cách trực tiếp các đối tượng, nhất là hỗ trợ y tế, việc làm cho nạn nhân và người có liên quan.
Mục tiêu của chúng ta là không ngừng chăm lo cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng bom mìn, chất độc hóa học ngày càng tốt hơn.
Thực hiện và rà soát 100% số người tham gia kháng chiến và con cháu của họ mà nằm trong vùng chất độc hóa học.
Tôi xin nói cái này.
Bị phơi nhiễm để lập hồ sơ chính xác các nạn nhân được chính sách, hưởng chính sách.
Thủ tướng yêu cầu cần tăng cường hợp tác phối hợp chặt chẽ với các tổ chức trong nước và quốc tế.
Nhằm huy động các nguồn lực trong công tác giả phá bom mìn.
và khắc phục hậu quả.
Tăng cường chỉ đạo việc giả soát sửa đổi các văn bản pháp luật liên quan đến chế độ chính sách.
Nhằm đảm bảo quyền lợi cho nạn nhân chất độc hóa học.